Và em ruột là Nguyễn Quốc Tiên, 27 tuổi, cùng trú tại thị trấn Phước Hải, huyện Đất Đỏ về hành vi cố ý gây thương tích. Vào sáng ngày 17 tháng 2, trên tuyến đường tại địa bàn khu phố Hải Tân, thị trấn Phước Hải.
Hai anh em Tiên và Bình yêu cầu anh Trần Thanh Minh trú tại thị trấn Phước Hải dừng xe để đòi nợ số tiền 10 triệu đồng.
Minh không trả tiền và có những lời lẽ thách thức nên bị Bình đánh, dùng dao chém nhiều nhát vào người, hiện phải điều trị tại bệnh viện.
Sau đó hai đối tượng Bình và Tiên ném con dao gây án xuống biển rồi bỏ trốn.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, mới đây Công an huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa.
Đã điều tra làm rõ, bắt giữ hai đối tượng trong hai ổ nhóm chuyên trộm cắp xe máy.
Hai đối tượng bị bắt gồm Đoàn Công Hải ở xã Quảng Nham và Tô Văn Giang ở xã Quảng Thái, huyện Quảng Sương.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng trên khai nhận đã cùng đồng bọn gây ra gần 20 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Quảng Xương và thành phố Thanh Hóa.
Được biết, Đoàn Công Hải thường xuyên trà trộn vào các gia đình có đám cưới để trộm cắp xe máy.
Riêng Tô Văn Giang là đối tượng nghiện ma túy.
Có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện công an huyện Quảng Sương đã thu hồi được 11 xe máy trả lại cho người bị hại, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ hai đối tượng là Phạm Kim Loan và Lê Quý Thẩm.
Là hai vợ chồng cùng trú tại tổ 2 thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua điều tra xác minh, công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã thi hành.
Lệnh khám xét khẩn cấp đối với người nơi ở của Phạm Kim Loan và Lê Quý Thẩm, thu giữ tại chỗ 17 gói heroin.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Được biết, hai đối tượng đã có một tiền án, tiền sự về tội mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cũng liên quan đến đường dây buôn bán ma túy.
lực lượng chức năng tiền án
Bình Định vừa triệt phá một đường dây mua bán ma túy trá hình ẩn nấp tại khu nhà trọ ở thành phố Quy Nhơn, thu giữ nhiều tang vật có liên quan.
Bất ngờ kiểm tra một phòng trọ tại khu vực 9 phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn.
Chiều qua, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Định đã bắt quả tang các đối tượng tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng bị bắt tại chỗ gồm Trương Quang Huy, sinh năm 1989, trú thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Trần Thị Phương sinh năm 1986 và Mai Văn Nam sinh năm 1996 cùng trú tỉnh Đắk Lắk.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ nhiều ma túy đá cất giấu khắp nơi trong phòng trọ.
Trương Quang Huy là đối tượng đã có 4 tiền án về các tội trộm, cướp, cướp giật.
Ra tù tháng 9 năm 2015, Huy cấu kết với Trần Thị Phương xuống thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, hình thành đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Để tránh bị cơ quan công an theo dõi phát hiện, Huy và Phương dụ dỗ Mai Văn Nam.
Sử dụng và cùng tham gia bán ma túy.